Ngày 2 tháng 7, tại thành phố Con Tum, đoàn công tác của Ban Chỉ đạo Trung ương các chương trình Mục tiêu Quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Đã có buổi làm việc tại tỉnh Con Tum, đánh giá về kết quả xây dựng nông thôn mới, kết quả chương trình mỗi xã một sản phẩm.
Và tình hình hoạt động và phát triển hợp tác xã nông nghiệp trên địa bàn tỉnh Con Tum.
Theo báo cáo, đến nay toàn tỉnh Kon Tum đã có 26 trên 85 xã đạt chuẩn 19 trên 19 tiêu chí, chiếm 30%, vượt chỉ tiêu nghị quyết tỉnh Đảng bộ đã đề ra.
Đoàn công tác đề nghị tỉnh Con Tum cần tiếp tục tận dụng lợi thế, khai thác tốt tiềm năng thế mạnh, áp dụng công nghệ cao vào sản xuất.
Tập trung phát triển các sản phẩm chủ lực của địa phương như sâm Ngọc Linh, hồng đẳng sâm, tạo đầu ra cho sản phẩm.
Ra soát xây dựng các vùng nguyên liệu tập trung, tạo công ăn việc làm, tăng thu nhập cho các hộ dân, đặc biệt là các hộ dân vùng đồng bào dân tộc thiểu số.